Sáng nay 20 tháng 9, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển chủ trì phiên làm việc buổi sáng của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về việc cho ý kiến vào dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của Luật Đầu tư công.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tham dự phiên họp.
Với việc sửa 18 vấn đề với 69 điều trong dự án luật, Phó Chủ tịch Quốc hội Phùng Quốc Hiển cho rằng nếu sửa đổi bổ sung theo cơ quan soạn thảo thì sẽ phá vỡ nhiều quy định hiện hành, thậm chí là nghị quyết của Quốc hội.
phó chủ tịch quốc hội nguyễn thị kim ngân tham dự phiên họp

Tốt các cái cân đối lớn và cân đối ngân sách thì không có lý gì mình giải thích được trước Quốc hội là phải sửa luật này. Theo Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, vấn đề thực chất là việc thực thi luật này chưa nghiêm.
Nếu như có những cái bất cập trong luật là chỉ một phần thôi, nhưng khâu tổ chức thực hiện luật đầu tư công là tôi cho là nhiều hơn.
Chưa nghiêm. Tính ra từ lúc Quốc hội ban hành quyết định đầu tư đường cao tốc sân bay Long Thành.
Sau chậm 8 tháng chúng ta chưa giao vốn, chính phủ không giao vốn.
Và bây giờ hết năm 2018 tới nơi rồi, cái đường cao tốc bắt đầu mới vừa rồi mở ra để đấu thầu.
Tôi e rằng lời hứa của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải trước Quốc hội là đến năm 2000, cuối nhiệm kỳ này, đường cao tốc nó sẽ thông tới chỗ này, thông tới chỗ kia là cái tính khả thi là có vấn đề.
Theo báo cáo của chính phủ, dự án luật lần này có 4 điểm mới.
Một là thay đổi quy trình thẩm định nguồn vốn.
Hai là có sự thay đổi lớn về công tác kế hoạch hóa, bám sát kế hoạch 3 năm của Bộ Tài chính.
Ba là điều chỉnh phương án giao kế hoạch.
Và cuối cùng là phân cấp việc điều chỉnh kế hoạch và phân cấp mạnh mẽ trong các khâu.